các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Từ điểm nóng thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Đông, dịch bệnh COVID-19 đã bùng phát tại nhiều địa phương trên cả nước. Trong thời gian gần đây, nhiều tỉnh thành cũng đã chủ động nâng cấp độ phòng chống dịch, xuất hiện nhiều vùng cam và đỏ.
Trong thời gian qua, theo thống kê của Bộ Y tế, số ca F0 mỗi ngày có chiều hướng tăng trở lại.
Đặc biệt, nhiều tỉnh thành liên tiếp ghi nhận ca nhiễm mới, ổ dịch ngoài cộng đồng.
Trước diễn biến dịch phức tạp, nhiều địa phương cũng đã chủ động tăng cấp độ dịch để có biện pháp ứng phó phù hợp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ghi nhận 25 ổ dịch trong 2 tuần.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang ở cấp độ 2, vùng vàng, nguy cơ trung bình.
Có hai địa phương từ cấp độ 2 đã chuyển sang cấp độ 3, vùng cam, nguy cơ cao, đó là huyện Nhà Bè và huyện Cần Giờ.
Như vậy, hiện thành phố có 13 trên 22 địa phương cấp độ 1 chiếm 59%, 7 trên 22 địa phương cấp độ 2 chiếm 32% và 2 trên 22 địa phương cấp độ 3 chiếm 9%.
Trước đó, từ thời điểm thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách xã hội.
Đến ngày 6 tháng 11, trên địa bàn thành phố chỉ phủ toàn màu xanh và vàng, song đến nay đã thêm hai địa phương màu cam.
Thực tế, tình hình dịch COVID-19 tại nhiều phường, xã ở một số huyện trên địa bàn tp Hcm đang có dấu hiệu chuyển biến xấu khi liên tục ghi nhận ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Đơn cử là huyện Hóc Môn, số ca dương tính với nCoV ở địa phương này đang có chiều hướng gia tăng.
Trong đó, đa số người dân có triệu chứng nhẹ, sốt, ho.
Tỷ lệ phát hiện khoảng 86.
Các trường hợp còn lại là người dân tự test nhanh và xét nghiệm từ các công ty, phòng khám tư nhân, bệnh viện.
Theo Trung tâm Y tế huyện Hóc Môn, hiện có 25 ổ dịch cộng đồng cần được kiểm soát.
Khu vực tập trung nhiều F cần tập trung xử lý ở các xã Xuân Thới Thượng, Đông Thạnh, Ba Điểm, Nhị Bình.
Hai vùng xuất hiện ổ dịch đầu tiên là xã Bà Điểm và Xuân Thới Thượng.
Trong sáng ngày 6 tháng 11, lực lượng chức năng test nhanh cho
Người dân, phát hiện thêm 81 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Tỷ lệ dương tính khoảng 11%.
Liên tiếp trong khoảng một tuần qua, theo công bố của Bộ Y tế, gần như toàn bộ 13 tỉnh thành thuộc khu vực Tây Nam Bộ đều ghi nhận F0.
Nhiều trường hợp được ghi nhận ngoài cộng đồng.
Trong thời gian qua, các tỉnh như An Giang, Cần Thơ, Kiên Giang và Bạc Liêu liên tục ghi nhận số ca mắc tăng nhanh nhất.
Nhiều địa phương tại khu vực Tây Nam Bộ cũng đã chủ động nâng cấp độ phòng chống dịch.
Tại các huyện, xã để có giải pháp ứng phó phù hợp.
Đơn cử như Cần Thơ vẫn ở cấp độ 2, tuy nhiên các quận huyện đều đổi màu.
Cụ thể có 5 quận, huyện thuộc cấp độ 2, quận Cái Răng và các huyện Phong Điền, Thới Lai, Cờ Đỏ, Vĩnh Thạnh.
Có 4 quận nâng lên cấp độ 3 màu cam là quận Ninh Kiều, Bình Thủy, Ô Môn, Thốt Nốt.
Trong khi đó, Cà Mau không còn vùng xanh mà chuyển sang vàng.
Phường, xã và vùng cam.
Phường, xã, cả tỉnh có 5 vùng đỏ.
Các địa phương đang có vùng đỏ như An Giang 2, Bến Tre 6, Cà Mau 5, Cần Thơ 1, Đồng Tháp 1, Hậu Giang 7, Tiền Giang 2, Trà Vinh 5.
Tỉnh Bạc Liêu nâng cấp độ dịch covid mười chín từ cấp độ 2 lên cấp độ 4.
Cụ thể, đối với cấp xã ở cấp độ 4, nguy cơ rất cao, vùng đỏ.
Có 20 trên 64 đơn vị cấp xã gồm xã Vĩnh Trạch Đông, phường 2.
phường 3, phường 7, thành phố Bạc Liêu, xã Phong Tân, xã Phong Thạnh Đông, phường 1, phường Láng Tròn, phường Hộ Phòng, xã Phong Thạnh A, xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, thị trấn Gành Hào, xã Long Điền, xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, xã Phước Long, xã Vĩnh Thạnh, huyện Phước Long.
Các xã Ninh Quới, Ninh Quới A, huyện Hồng Dân, hai xã Hưng Thành, huyện Vĩnh Lợi và Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình.
Các xã ở cấp độ 3, nguy cơ cao, vùng cam.
Có 8 trên 64 đơn vị cấp xã gồm phường 8, phường 1, phường 5, thành phố Bạc Liêu, xã Phong Thạnh, thị xã Giá Rai, xã Long Điền Đông A, huyện Đông Hải, thị trấn Phước Long, huyện Phước Long, xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân và xã Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi.
Các xã ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình, vùng vàng có 36 trên 64 đơn vị, gồm các xã, phường, thị trấn còn lại.
Đối với cấp huyện có thị xã Giá Rai và thành phố Bạc Liêu ở cấp độ 4.
Cấp độ 3 có 3 huyện là Đông Hải, Phước Long và Hồng Dân.
Cấp độ 2 có hai huyện là Vĩnh Lợi, Hòa Bình.
Đối với cấp tỉnh, Bạc Liêu ở cấp độ 4, thời gian áp dụng từ 12 h ngày 2 tháng 11.
Việc thiết lập, vận hành các chốt kiểm soát dịch được thực hiện ngay sau khi có quyết định này được công bố.
Tỉnh Kiên Giang, Ủy ban nhân dân tỉnh vừa điều chỉnh cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Rạch Giá và hai huyện Châu Thành, Hòn Đất.
Theo đó, thành phố Rạch Giá và huyện Châu Thành.
Hòn Đất sẽ áp dụng cấp độ 3 màu vàng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang còn quyết định thực hiện biện pháp hành chính bổ sung hạn chế người dân ra khỏi nhà.
Từ 19 h ngày hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Trừ các trường hợp cấp thiết như phòng chống dịch, thiên tai, huyện Châu Thành đã nâng cấp độ dịch từ 1 lên 3.
Thành phố Rạch Giá và huyện Hòn Đất nâng cấp độ dịch từ 2 lên 3.
Đại dịch COVID-19 cũng đã bùng phát tại các tỉnh thành phía Bắc, đặc biệt là tại thành phố Hà Nội.
và một số tỉnh thành lân cận như Nam Định, Quảng Ninh, Bắc Giang.
Chính quyền địa phương trên địa bàn tỉnh đã có những phương án chỉ đạo sát sao trong việc phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời đã đưa ra những cảnh báo trong việc thay đổi màu cấp độ dịch để người dân phòng tránh.
Chi tiết sẽ có ngay sau đây.
Tại miền Bắc, dịch COVID-19 cũng bắt đầu diễn biến phức tạp với số lượng ca mắc mới tăng cao.
Tại các địa phương như Nam Định, Quảng Ninh, Bắc Giang. Điều này cũng dẫn đến sự đổi màu bản đồ dịch.
Tại thành phố Hà Nội, liên tiếp ghi nhận ổ dịch mới.
Vừa qua, số ca mắc COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội liên tục gia tăng.
Xuất hiện nhiều chùm ca bệnh, ổ dịch mới trải khắp các quận, huyện.
Bên cạnh đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cũng liên tiếp phát đi nhiều thông báo khẩn.
Tìm người liên quan đến các địa điểm có ca nhiễm covid mười chín.
Hầu hết các địa điểm đều là nơi tập trung đông người như chợ, khách sạn, văn phòng, quán ăn.
Cũng trong tuần qua, thủ đô đã ghi nhận tổng cộng 597 ca mắc mới, trong đó có 270 ca trong cộng đồng.
Hiện thành phố đang có 12 ổ dịch cộng đồng đang diễn tiến, ghi nhận nhiều trường hợp F mới.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên địa bàn, thành phố Hà Nội đã có văn bản về việc điều chỉnh cấp độ dịch.
Theo đó, hiện thành phố Hà Nội ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch COVID-19.
Cùng với đó, 30 quận, huyện, thị xã đạt cấp độ 2.
Xã, phường ở cấp độ hai.
Xã, phường ở cấp độ.
Ba xã, phường, thị trấn ở cấp độ ba.
Và có một tổ dân phố ở cấp độ 4.
Về tiêm chủng, hiện tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội là 98%, đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 70%.
Tỷ lệ người từ 65 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín là năm mươi bảy.
Chưa đạt tỷ lệ tối thiểu là 80.
Tại Hà Giang, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, số ca nhiễm tăng cao, lan ra nhiều huyện, tỉnh Hà Giang đã phân lại cấp độ dịch.
Theo đó, toàn tỉnh Hà Giang cấp độ 2, nguy cơ trung bình, vùng vàng.
Đối với cấp huyện, trên địa bàn tỉnh có 9 huyện vùng xanh, một huyện vùng vàng, Vị Xuyên, thành phố Hà Giang cấp độ 4, vùng đỏ.
Đối với cấp xã, tỉnh Hà Giang có 181 xã vùng xanh, một xã vùng vàng, 5 xã vùng cam và 6 xã vùng đỏ.
Tỉnh Phú Thọ hiện vẫn duy trì cấp độ dịch ở cấp độ 2.
Với cấp huyện, có huyện Thanh Sơn ở cấp độ 3, 11 trên 13 huyện ở cấp độ 2, huyện Đoan Hùng ở cấp độ 1.
Cấp xã, toàn tỉnh có 5 xã ở cấp độ 4 gồm Chu Hóa, thành phố Việt Trì, thị trấn Thanh Sơn, Thục Luyện, Sơn Hùng, huyện Thanh Sơn, Văn Luông, huyện Tân Sơn. 6.
Xã ở cấp độ 3, 44 xã ở cấp độ 2 và 170 đơn vị còn lại ở cấp độ 1.
Đồng thời, người đến về từ các xã có nguy cơ dịch được xác định ở cấp độ 4 và các vùng phong tỏa thuộc tỉnh Phú Thọ và các tỉnh thành phố trên toàn quốc.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ bằng phương pháp RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên.
Trường hợp chưa có kết quả xét nghiệm, phải thực hiện xét nghiệm test nhanh kháng nguyên tại cơ sở y tế có chức năng và tự chi trả phí xét nghiệm.
tiếp đó là ủy ban nhân dân tỉnh quảng ninh
Dân tỉnh Quảng Ninh vừa quyết định tạm thời nâng cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn xã Hồng Thái Đông và xã Hồng Thái Tây.
Thị xã Đông Triều lên cấp độ 2, tương ứng với màu vàng sau khi ghi nhận 5 ca mắc COVID-19 tại đây.
Việc nâng cấp độ dịch dựa trên diễn biến dịch bệnh tại hai xã này.
Thị xã Đông Triều có 6 ca mắc COVID-19, trong đó 5 ca trên địa bàn hai xã Hồng Thái Đông và Hồng Thái Tây, 1 ca tại phường Hồng Quế.
Các trường hợp COVID-19 mới phát hiện đều không xuất hiện triệu chứng.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tỉnh Bắc Ninh mới đây đã phát hiện chùm ca dương tính liên quan đến các công ty thuộc khu công nghiệp Quế Võ và thành phố Bắc Ninh.
Toàn tỉnh hiện có trên 50 ổ dịch.
Tỉnh Bắc Ninh đã quyết định thiết lập cách ly y tế với nhiều cụm dân cư, thôn xóm ở những nơi có các ca F0 trong cộng đồng.
Người dân những khu vực trên cũng được yêu cầu không ra ngoài từ 21 h 30 đến 5 h sáng hôm sau.
Trừ các trường hợp thực hiện công vụ, đưa người đi cấp cứu, đi làm ca đêm, đi làm về.
Phải có giấy tờ liên quan.
Tỉnh Bắc Giang cũng liên tục ghi nhận ca nhiễm, đặc biệt là xuất hiện ca nhiễm trong khu công nghiệp.
Tỉnh này đã ra văn bản yêu cầu một số đối tượng sẽ phải có giấy xét nghiệm COVID-19 khi vào tỉnh.
Đó là những người dân từ Hà Nội về Bắc Giang tham dự các sự kiện đông người như hội họp, tiệc cưới, làm việc với các công ty, trường học.
Quý vị khán giả vừa theo dõi tin tức mới nhất cập nhật về dịch bệnh COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, dịch bệnh chưa hoàn toàn được dập tắt.
Chính vì vậy, quý vị và các bạn hãy chú ý phòng tránh và thực hiện đúng theo quy định của Bộ Y tế.
Kênh YouTube và Sức khỏe và đời sống của chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật tin tức mới nhất về Covid, mang đến thông tin bổ ích cho quý vị khán giả.
Xin chào và hẹn gặp lại.